Hôm nay ngày 29 tháng 10, kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 tiếp tục ngày làm việc thứ 7 với việc xem xét một số dự án luật như luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội, luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng trước khi thảo luận tại tổ, Quốc hội nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội, tờ trình và báo cáo thẩm tra về dự thảo nghị quyết về thí điểm không tổ chức Hội đồng Nhân dân tại các phường thuộc quận, thị xã của thành phố Hà Nội.
Buổi chiều Quốc hội nghe trước khi thảo luận tổ về luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.